Đại án đăng kiểm, tham nhũng có tổ chức, có hệ thống, xuyên suốt trong thời gian dài.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm hoàn tất cáo trạng truy tố 254 bị can.
Về 11 tội danh liên quan đến các sai phạm, tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm.
Đáng lưu ý, quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã làm rõ sự tiếp tay của nhóm đối tượng nguyên lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và lãnh đạo đăng kiểm viên phòng kiểm định xe cơ giới var.
Cho các đối tượng khác trong quá trình gây án.
Bị can Trần Kỳ Hình trong thời gian giữ chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Là người đứng đầu chịu trách nhiệm, lãnh đạo, chỉ đạo toàn diện mọi hoạt động của Cục Đăng kiểm.
Theo sự phân công của Bộ Giao thông Vận tải, được giao nhiệm vụ quản lý nhà nước.
Về công tác đăng kiểm trên phạm vi cả nước.
Tuy nhiên, ông Huỳnh không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao.
Buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát để các phòng trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Trung tâm đăng kiểm, tri cục đăng kiểm trên cả nước xảy ra sai phạm.
Tiêu cực có hệ thống trong thời gian dài.
Khi phát hiện có sai phạm tiêu cực, ông Hình không chấn chỉnh xử lý.
Mà vì vụ lợi cá nhân, nhận tiền hối lộ của doanh nghiệp.
Các đơn vị đăng kiểm bỏ qua các sai phạm trong việc cấp phép đủ điều kiện hoạt động trung tâm đăng kiểm.
Các sai phạm trong quá trình kiểm định phương tiện, nhận tiền hối lộ, quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế.
Với tổng số tiền 6 tỷ 574 triệu đồng và 23 đô la Mỹ.
Ngoài ra, ông Hình còn lợi dụng chức vụ quyền hạn, vị trí công tác.
Làm trái quy định, đã duyệt cấp đủ năng lực cho các cơ sở không đủ điều kiện theo quy định.
Tạo điều kiện cho cơ sở đóng tàu hoạt động trái pháp luật.
Làm ảnh hưởng hoạt động bình thường của các tri cục đăng kiểm và uy tín của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam Đặng Việt Hà, người kế nhiệm của ông Hình.
Đã không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao, buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát.
Để các phòng trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, Trung tâm đăng kiểm, Tri cục đăng kiểm trên địa bàn cả nước xảy ra sai phạm.
Tiêu cực có hệ thống trong thời gian dài.
Khi phát hiện có sai phạm, tiêu cực, ông Hà cũng không chấn chỉnh xử lý.
Do vụ lợi, ông Hà tiếp tục đưa ra các chủ trương chỉ đạo trái pháp luật theo hướng nâng mức hưởng lợi của mình.
Đối với số tiền tiêu cực, hối lộ mà cán bộ phòng kiểm định xe cơ giới, các trung tâm đăng kiểm nhận được.
Ông Hà nhận hối lộ của phòng kiểm định xe cơ giới từ ngày 1 tháng 8 năm 2021 đến ngày 30 tháng 9 năm 2022 là 31 tỷ 124 triệu đồng.
Số tiền nhận hối lộ của 4 trung tâm đăng kiểm khối V tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 1 tháng 4 năm 2022 đến tháng 11 năm 2022 là 7 tỷ 675 triệu 840 ngàn đồng.
Số tiền nhận hối lộ của năm trung tâm đăng kiểm khối V tại thành phố Hà Nội.
Là 780 triệu đồng.
Và số tiền hối lộ của các giám đốc trung tâm đăng kiểm khối D là 680 triệu đồng.
Tổng số tiền nhận hối lộ ông Hà phải chịu trách nhiệm hình sự là 40 tỷ 259 triệu 840 ngàn đồng.
Trong đó, ông Hà hưởng lợi số tiền 8 tỷ 793 triệu 200 ngàn đồng và 13.000 đô la Mỹ.
Với vai trò là Cục Phó Cục Đăng kiểm Việt Nam, phụ trách hoạt động của phòng tàu sông.
Bị can Nguyễn Vũ Hải lợi dụng chức vụ quyền hạn, vị trí công tác.
Làm trái quy định, đã duyệt cấp đủ năng lực cho các cơ sở không đủ điều kiện theo quy định.
Tạo điều kiện cho cơ sở đóng tàu hoạt động trái pháp luật.
Làm ảnh hưởng hoạt động bình thường của các tri cục đăng kiểm và uy tín của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Làm giảm hiệu lực công tác quản lý nhà nước liên quan hoạt động đăng kiểm thủy nội địa.
Do vậy, hành vi của ông Hải đã phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm xác định.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2019.
Đến ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế cải tạo của các công ty.
Các đối tượng là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Lãnh đạo, đăng kiểm viên phòng kiểm định xe cơ giới VAR gồm.
Trần Kỳ Hình, Đặng Việt Hà, Trần Anh Quân, Nguyễn Đức Toàn, Đặng Trần Khanh, Trịnh Bình Dương, Hoàng Xuân Thảo, Vũ Hồng Quang, Trần Ngọc Anh, Phạm Đức Long, Nguyễn Minh Tuấn, Mai Đức Truyền, Nguyễn Anh Hiệp, Nguyễn Phương Nam, Nghiêm Văn Cường, Nguyễn Tuấn Châu, Nguyễn Văn Huy, Nguyễn Thái Dương.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao trong quá trình thẩm định hồ sơ, thiết kế cải tạo phương tiện xe cơ giới.
Nhận tiền hối lộ của 16 công ty.
Bỏ qua các lỗi, sai sót trên hồ sơ thiết kế để chia nhau hưởng lợi.
Ngoài ra, trong quá trình cấp phép đủ điều kiện hoạt động.
Kiểm tra đánh giá định kỳ trung tâm đăng kiểm.
Các bị can Trần Kỳ Hình, Trần Anh Quân, Đặng Trần Khanh, Phạm Đức Ngọc đã nhận tiền hối lộ của Trần Bửu Tùng.
Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 5019D để bỏ qua các thiếu sót trên hồ sơ cấp phép, các sai phạm tại dây chuyền kiểm định.
Một số bị can còn tham gia thành lập các công ty sân sau hoạt động trong lĩnh vực thiết kế cải tạo.
Đưa tiền hối lộ cho các đăng kiểm viên phòng VAR.
Hành vi của các đối tượng nêu trên phạm vào tội nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Điển hình bị can Hoàng Xuân Thảo nhận hối lộ 4 tỷ 678 triệu đồng.
Trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế cải tạo, hưởng lợi 1 tỷ 767 triệu 300 ngàn đồng.
Bị can Vũ Hồng Quang cũng nhận hối lộ tổng 5 tỷ 561 triệu đồng.
Trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế cải tạo, hưởng lợi 2 tỷ 273 triệu 500 ngàn đồng.
Ngoài ra, Thảo, Quang và Trịnh Bình Dương cùng tham gia góp vốn thành lập công ty An Bình, công ty VCR.
Để hoạt động trong lĩnh vực thiết kế, cải tạo phương tiện cơ giới.
Và thuê bị can Lã Thu Triền làm giám đốc để được thẩm định đạt hồ sơ.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2019 đến ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Các bị can trên đã đưa hối lộ cho các đăng kiểm viên thẩm định hồ sơ.
Tổng số tiền 11 tỷ 159 triệu 500 ngàn đồng.
Thành khẩn khai nhận hành vi sai phạm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm cho biết đã hoàn tất cáo trạng truy tố 254 bị can.
Về 11 tội danh liên quan đến các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm.
Trong đó, hai cựu cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam là Đặng Việt Hà bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Trần Kỳ Hình bị truy tố về tội nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ngoài ra, 252 bị can thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Một trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp hcm và ba trung tâm đăng kiểm tại Long An, Bến Tre, Sóc Trăng.
Bị truy tố về hai tội trên và hàng loạt tội danh khác như giả mạo trong công tác, sản xuất, mua bán, trao đổi.
Hoặc tặng cho phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật, xâm phạm trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông.
Hoặc phương tiện điện tử của người khác, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tham mô tài sản.
Theo cáo trạng, các bị can nguyên là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Buông lỏng quản lý, đưa ra nhiều chủ trương trái quy định để nhận hối lộ và chia tiền hối lộ từ các đơn vị trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Các tri cục, trung tâm đăng kiểm và doanh nghiệp tư nhân trên địa bàn cả nước với số tiền lớn trong quá trình duyệt.
Cấp mã số thành lập các trung tâm đăng kiểm tư nhân, thẩm định thiết kế cải tạo phương tiện xe cơ giới.
Đăng kiểm định kỳ phương tiện cơ giới đường bộ và thủy nội địa.
Bị can Trần Kỳ Hình trong thời gian làm Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam từ tháng 1 năm 2024 đến tháng 7 năm 2021.
Đã nhận tiền hối lộ của doanh nghiệp, các đơn vị đăng kiểm.
Sau đó bỏ qua các sai phạm trong việc cấp phép đủ điều kiện hoạt động trung tâm đăng kiểm, kiểm định phương tiện, thẩm định hồ sơ thiết kế.
Bị can Trần Kỳ Hình đã nhận tổng số tiền hơn 6,5 tỷ đồng và 23.000 đô la Mỹ.
Trong thời gian làm cục trưởng thay bị can Trần Kỳ Hình.
Bị can Đặng Việt Hà đã để xảy ra tiêu cực có hệ thống trên địa bàn cả nước trong thời gian dài.
Cơ quan điều tra xác định tổng số tiền nhận hối lộ của Đặng Việt Hà là hơn 40 tỷ đồng.
Trong đó, Đặng Việt Hà hưởng lợi số tiền gần 9 tỷ đồng và 13.000 usd.
Từ chủ trương chỉ đạo ở cấp trên, các bị can thuộc phòng kiểm định xe cơ giới.
Phòng VAR, phòng tàu sông, phòng VR đã nhận tiền hối lộ từ các trung tâm.
Tri cục đăng kiểm để bỏ qua các lỗi, thiếu sót về pháp lý, điều kiện hoạt động, đầu tư, mua sắm, nhân sự.
Khi thẩm duyệt hồ sơ xin thành lập và tạo điều kiện trong quá trình hoạt động của các trung tâm tri cục đăng kiểm.
Trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế, nghiệm thu cải tạo xe cơ giới.
Các bị can còn nhận hối lộ từ các công ty thiết kế phương tiện cải tạo.
Để cấp thẩm định đạt dù có nhiều hồ sơ không đủ điều kiện.
Từ đó một số trung tâm đăng kiểm không đủ điều kiện nhân lực.
Đã thực hiện hành vi giả mạo.
Trong công tác, lập khống danh sách đăng kiểm viên, giả mạo chữ ký của đăng kiểm viên.
Hoặc đóng giả đăng kiểm viên, không thực tế làm việc tại trung tâm đăng kiểm.
Một số nơi còn sử dụng phần mềm chỉnh sửa các thông số kỹ thuật.
Đối với phương tiện cơ giới đường bộ, để can thiệp, chỉnh sửa kết quả kiểm định.
Khí thải, phanh, đèn của xe cơ giới.
Quá trình điều tra, hai cựu cục trưởng và hầu hết các bị can thành khẩn khai nhận hành vi sai phạm.
Và tỏ ra ăn năn hối cải.
Một số bị can đã nộp lại một phần tiền hưởng lợi bất chính.
Tích cực phối hợp với cơ quan điều tra trong việc giải quyết vụ án.
Cơ quan chức năng đã thu hồi, tạm giữ tổng cộng hơn 43 tỷ đồng và 118.800 usd.
Cùng nhiều tài sản khác để khắc phục hậu quả.
Đại án ngành đăng kiểm được đánh giá là vụ tham nhũng có tổ chức, hành vi có hệ thống.
Xuyên suốt từ lãnh đạo cục đăng kiểm, phòng kiểm định xe cơ giới đến giám đốc nhiều trung tâm.
Xảy ra trong một thời gian dài đã gây ra hậu quả.
Đặc biệt nghiêm trọng, trực tiếp xâm phạm đến hoạt động đúng đắn của cơ quan quản lý nhà nước.
Nguy cơ mất an toàn cho người điều khiển phương tiện và người dân tham gia giao thông trên cả nước.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.